Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã có quyết định phê duyệt phương án xây dựng cánh đồng lớn.
Giai đoạn 2018-2020. Động thái này vừa nhằm thực hiện tái cơ cấu ngành hàng lúa gạo.
Theo hướng nâng cao chuỗi giá trị lúa gạo, đồng thời tạo sự liên kết giữa doanh nghiệp.
Với các tổ chức đại diện nông dân trong sản xuất tiêu thụ có hợp đồng.
Phương án này của công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên lương thực Thoại Sơn đưa ra.
Được triển khai trên địa bàn 6 xã gồm An Bình, Bình Thành, Dọng Thê, Vĩnh Phú.
Giọng Đông, Mỹ Phú của huyện Thoại Sơn với tổng nhu cầu vốn đầu tư 920 tỷ 201,7 triệu đồng.
Trong đó vốn công ty là 767 tỷ 212 triệu đồng, vốn người dân 141 tỷ 732 triệu đồng.
Vốn hợp tác xã nông nghiệp 133 triệu đồng và vốn ngân sách nhà nước 11 tỷ 124,7 triệu đồng.
Mục tiêu cụ thể năm 2018 đạt diện tích gieo trồng tối thiểu 60 hectare liền thửa.
Năng suất khoảng 6 tấn một hectare, sản lượng ước đạt 360 tấn tại xã An Bình, Thoại Sơn.
Đến năm 2020, diện tích canh tác đạt tối thiểu 1.800 hectare một vụ tại 6 vùng cánh đồng lớn.
Theo đó, phấn đấu đến năm 2022 đạt diện tích gieo trồng 5.400 hectare.
Năng suất bình quân 6 tấn một hectare với sản lượng 32.400 tấn.
Theo dự án, kỹ thuật sản xuất sẽ được áp dụng quy trình SRI hoặc 1,5 giảm.
Tiến đến giảm giá thành sản xuất 10%, tăng lợi nhuận 10-15% so với mô hình truyền thống.
Và tất cả các thành viên tham gia cánh đồng lớn đều được ký kết hợp đồng.
Liên kết sản xuất và tiêu thụ với doanh nghiệp.